Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những thông tin đáng chú ý vừa được cập nhật. Mở đầu sẽ là thông tin về vụ án mạng vừa xảy ra tại Quảng Ngãi. Sau khi sử dụng ma túy đá thì đối tượng Trần Trung Việt, trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và một số vị trí khác trên cơ thể của nạn nhân Đặng Trung Trương khiến nạn nhân tử vong. Trước đó vào tối ngày 8 tháng 2, cho rằng Trương chạy xe nẹt pô gây ồn ào, Việt đã.
Cầm dao đâm nhiều nhát khiến Trương bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 2, lực lượng công an đã lập tức truy bắt và tạm giữ đối tượng Việt.
Khi bị bắt, Việt trong tình trạng ngáo đá, cho đến tối ngày 15 tháng 2, do sức khỏe nguy kịch nên Trương đã tử vong.
Hiện công an huyện Bình Sơn đang hoàn tất hồ sơ chuyển vụ việc cho công an tỉnh Quảng Ngãi để khởi tố vụ án giết người đối với Trần Trung Việt.
Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lộc Văn Hiếu về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào cuối tháng 1 năm 2019, Lộc Văn Hiếu đến nhà người quen tại đường Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn để xin ngủ nhờ.
Khi đến tối muộn, lợi dụng lúc cả nhà nạn nhân đang ngủ say, Hiếu đã trộm cắp xe máy.
Sau đó mang sang Trung Quốc bán được hơn 4 triệu đồng.
Hiếu khai nhận là trước đó đã đến nhà một người dân phá khóa trộm một máy tính xách tay và mang đi bán được 1.500.000 đồng.
Ba đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh chắn vừa bị công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ tại nhà của Phạm Văn Mận.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền hơn 52 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện công an huyện Yên Mỹ đang tiến hành phân loại các đối tượng để tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong cuộc họp khẩn vào chiều ngày 16 tháng 2.
Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ cho biết đã yêu cầu tạm dừng phần tranh cướp phết tại lễ hội phết Hiền Quan, Tam Nông.
Theo đề nghị của Chủ tịch UBND xã Hiển Quan do đã có những vi phạm về thể lệ đánh phết.
Vào chiều ngày 16 tháng 2, hàng trăm du khách kéo về xã Hiển Quan, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ để tham gia lễ hội Phết Hiển Quan năm 2019.
Nhiều người háo hức chờ đợi màn tranh cướp phết giữa các đội chơi ở trong xã.
Và để ngăn tình trạng hỗn chiến trong lúc tranh cướp phết.
Ban tổ chức lễ hội đã bố trí nhiều lớp an ninh ở vòng trong và ngoài, đồng thời ban hành thể lệ đánh phết.
Tuy nhiên, khi những quả phết được đưa vào sân đánh phết chưa được bao lâu.
Thì hàng trăm trai làng đã ủa nhau xé rào, lao vào tranh cướp phết, gây ra cảnh tượng hỗn loạn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam và Công an huyện Kim Bảng vừa giúp một cháu bé đi lạc.
Tại lễ khai hội chùa Tam Trúc tìm thấy người thân.
Vào sáng ngày 16 tháng 2, trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự tại lễ hội chùa Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an đã phát hiện bé trai có biểu hiện mệt mỏi, đang ngơ ngác tìm người thân.
Xác định là cháu bé bị lạc, cán bộ chiến sĩ đã đưa cháu bé về sân trung tâm chùa để chăm sóc.
Phục hồi sức khỏe, đồng thời tìm cách liên hệ với gia đình.
Sau 30 phút tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy người thân của cháu bé.
Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ.